Quý vị và các bạn thân mến, ngay từ thời cổ, cư dân Việt Nam đã sáng tạo và coi âm nhạc như một nhu cầu tinh thần không thể thiếu.
Theo dòng lịch sử, âm nhạc dân tộc được lưu truyền và có sức sống bền bỉ cho đến ngày nay với nhiều điệu nhạc cùng các loại nhạc cụ khác nhau.
Mỗi làn điệu, mỗi nhạc cụ lại mang một thông điệp riêng, nhưng đều là những tâm tư, khát vọng, bộc lộ tình cảm.
Cổ vũ tinh thần mọi người trong lao động, chiến đấu và giáo dục con cháu về truyền thống của cha ông, của dân tộc.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu thêm về một trong số các nhạc cụ truyền thống của Việt Nam.
Nhạc dân tộc Việt Nam không những hội tụ được những nét đẹp văn hóa mà còn phản ánh được đời sống tinh thần phong phú của ông cha ta.
Chính điều này đã mang đến cho âm nhạc Việt Nam một hơi thở đặc biệt.
Cái sự phát triển của đời sống thì chúng ta có nhạc cụ.
Bắt đầu từ những cái cây nhạc cụ mà chúng ta rất là độc đáo như đàn bầu, như sáo trúc, vân vân.
Từ đàn tranh, đàn nguyệt, đàn nhị, vân vân.
Thì tất cả những cái đó thì phải nói là khi mà đời sống phát triển thì âm nhạc phát triển.
Âm nhạc phát triển phải có nhạc cụ thì chúng ta mới có nhạc cho múa, chúng ta có nhạc cho hát, vân vân.
Và chúng ta chỉ có một điều rằng là trong cái đời sống mà đi sâu hơn nữa thì ví dụ như là vào đến cái giai đoạn của tuyến.
Thời kỳ triều đình Huế đấy, thì chúng ta đã thậm chí là có cả nền âm nhạc chuyên nghiệp.
Tức là vì đã được bảo hộ của nhà nước, thứ nhất là nhất là phong kiến thôi.
Thế sau đó thì nó đi vào đời sống.
Thì từ lúc đó thì chúng ta phải nói là trước đây chúng ta hàng nghìn năm.
Và những cái cây nhạc cụ của chúng ta, cái giá trị đời sống là gì?
Nó thay cho tiếng nói. Đất nước của chúng ta nó có một chiều dài.
Cái cuộc bể dâu, cuộc luân chuyên rồi vân vân.
Thăng trầm của lịch sử thì âm nhạc của chúng ta đồng hành. Lịch sử Việt Nam đã trải qua bao thăng trầm, cùng với sự thăng trầm đó, nhạc cụ dân tộc có khi phát triển rực rỡ và cũng có.
Bị mai một. Hiện nay, nhạc cụ truyền thống tuy không phổ biến như các loại nhạc cụ hiện đại, nhưng mỗi khi được nghe những âm thanh thánh thót của tiếng đàn bầu, tiếng trầm buồn của cây đàn nguyệt, đàn đáy hay tiếng vi vu của cây sáo trúc thì sâu.
Đều thấy thổn thức như được trở về với quê hương, nguồn cội. Đàn đáy là một trong những nhạc cụ truyền thống đặc trưng chỉ có Việt Nam mới có.
Đàn đáy gắn liền với nghệ thuật ca trù.
Ca trù kén người nghe.
Kén người hát và cũng kén người đàn.
Cùng với sự thăng trầm của ca trù, cây đàn đáy cũng có những thăng trầm nhất định.
Gắn với nó là những huyền tích, những câu chuyện và những nghệ sĩ.
Nghệ nhân tài năng, ngày ngày cùng nhau giữ tiếng tơ đàn.
Đàn đáy hay còn gọi là vô đề cầm là nhạc cụ độc đáo mà từ hình dáng.
Âm thanh đến thể loại âm nhạc có một địa vị đặc biệt.
Trong nền âm nhạc cổ truyền của người Việt.
Tên gốc của đàn đáy là đàn không đáy, tức vô đề cầm, vì nó không có đáy.
Người ta gọi tắt là đàn đáy, lâu ngày thành tên chính thức như hiện nay.
Đàn đáy cũng là một nhạc khí độc đáo, thùng đàn hình thang, mặt đàn bằng cây ngô đồng.
Đàn có ba dây tơ, cần thật dài, 10 hay 11 phím thật cao.
Cái quan trọng nhất là bởi vì cái thùng đàn nó bé, chiều dài nó có 32, chiều ngang nó có hai mươi mấy phân.
Mà nó nhỏ như vậy thì buộc cái thành đàn ấy là mình phải, chúng tôi phải làm, phải tạo cái gọi là cái hộp âm đó.
Bên trong cái thành đàn đó là mình phải gỗ dày, xong đó mình khoét vòng.
Khoét lõm bên trong ấy, nó như là cái hàm ếch đấy, mình gọi thế, nó như cái tang trống.
Trong cái ruột nó như là mình làm sao tạo ra cái hộp âm như vậy.
Kết hợp và nữa chọn cái mặt đàn gỗ thật xốp mình nắp vào thì nó mới ra cái tiếng đàn đáy nó mới hay được.
Trong cái đàn dân tộc của mình ấy thì là cái đàn đáy nó lại là cái hệ cái cần đàn dài nhất.
Hầu như là dài nhất cả thế giới mình bây giờ, chả phải nói là của Việt Nam mình đâu.
Cho nên vì thế cái cần đàn nó dài, cho nên là cái khâu chọn gỗ để làm cái cần đàn này cũng rất là cực kỳ là tỉ mỉ.
Nó dài như vậy mà mình gỗ không tốt thì nó sẽ cong, cong thì nó ảnh hưởng đến âm thanh.
Nên buộc là gỗ tốt và để khô.
Không rõ đàn đáy xuất hiện lần đầu vào thời điểm nào, nhưng các nhà nghiên cứu ghi nhận sớm nhất là thế kỷ 15.
Niên đại xuất hiện này hoàn toàn phù hợp với những ghi chép trong thư tịch cổ và những tư liệu mỹ thuật đã được phát hiện.
Gắn với cây đàn này có một truyền thuyết rất thú vị.
Tuy chưa được thống nhất nhưng theo tương truyền.
Thì dưới triều Lê, một người tên là Đinh Lễ được tiên trao cho gỗ và mẫu đàn.
Nói rằng cây đàn này ở trên thượng giới có phép màu, làm cho người nghe đang buồn thấy vơi sầu muộn, đang bệnh thấy người khỏe ra.
Nhờ nghe tiếng đàn mà Bạch Hoa tiểu thư khỏi bệnh câm. Đình Lễ và Bạch Hoa từ tiếng đàn mà nên duyên vợ chồng.
Sau khi truyền lại cho môn sinh nghệ thuật của ca trù thì theo tiên về trời.
Đàn đáy thường dùng để đệm cho giọng nữ cao hoặc phối hợp với những nhạc cụ gõ có âm thanh khô, ít vang.
Đàn đáy là nhạc cụ độc đáo chỉ duy nhất dùng để biểu diễn ca trù cùng với phách và trống chầu.
Ngày nay, nó còn được dùng trong một số giàn nhạc dân tộc để hòa tấu.
Tiếng đàn không theo tiếng ca từng chữ từng hơi mà thường mở đường dẫn lối cho tiếng ca.
Có lúc đi rất gần tiếng ca để hỗ trợ, có khi vượt ra xa tiếng ca để gây sự chờ đợi, có khi từng chữ, từng câu, có khi phóng túng.
Không để cho đào nương nghỉ hơi, khiến cho người nghe thích thú.
Đàn đáy này là thông thường để phục vụ cho các vị gọi là hát ả đào rồi này các thứ, chính nó là như thế.
Thế còn thì bây giờ thì kể cả như ngày nay cũng thế thôi.
Tức là dùng cho hát là ở tại cửa đình, tức là để hầu thánh rồi. Xưa kia, đàn đáy xuất hiện trong các buổi hát ca trù.
Nhạc gắn với cung đình, đền miếu.
sửa kia đàn đáy xuất hiện trong các buổi hát ca trù nhạc gắn với cung đình đền miếu